Bằng biện pháp nghiệp vụ, thông qua thông tin khai báo y tế, xác minh nhân thân đối với trường hợp F1 mới vào khu cách ly tập trung.
Ban điều hành khu cách ly Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ Công an tỉnh Lâm Đồng đã phát hiện trường hợp đi cách ly thay cho F1.
Cụ thể vào lúc 21 h ngày 2 tháng 6, khu cách ly tập trung Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ Công an tỉnh Lâm Đồng.
Tiếp nhận hai trường hợp đều là nam giới 30 tuổi và 51 tuổi vào cách ly tập trung theo quyết định của Chủ tịch UBND huyện Lạc Dương.
Tiến hành lấy thông tin cá nhân khai báo y tế, ban điều hành phát hiện người đàn ông 39 tuổi trú tại phường 11 thành phố Đà Lạt.
Đang cách ly thay thế cho người đàn ông 51 tuổi là người có tên trong quyết định cách ly.
Ngay sau khi biết được vụ việc, Trung tâm Y tế huyện Lạc Dương đã tiến hành cách ly đối với người đàn ông 51 tuổi.
Và bổ sung quyết định áp dụng biện pháp cách ly tập trung đối với người đàn ông 39 tuổi.
Làm việc với hai người này, người đàn ông 51 tuổi thừa nhận đã sắp xếp thỏa thuận với người đàn ông 39 tuổi.
Khai cùng một địa chỉ.
Để cán bộ trung tâm y tế không phát hiện ra việc tráo đổi.
Sau khi hoàn thành thời gian cách ly theo quy định về phòng chống dịch bệnh covid mười chín với hai cá nhân trên.
Cơ quan chức năng sẽ xem xét và xử lý nghiêm theo đúng quy định.